xin chào và hẹn gặp lại
Sofia hồi tháng 9 vừa qua. Viện Công tố Bulgaria cáo buộc hai nhân viên cơ quan đại diện thương mại Nga hoạt động gián điệp từ năm 2016 với việc.
Thu thập thông tin về kế hoạch hiện đại hóa quân đội. Đại sứ quán Nga tại Bulgaria khẳng định phía Bulgaria không đưa ra bằng chứng hoạt động gián điệp của hai nhà ngoại giao Nga. Hôm nay, Thái tử Abu Dhabi, Bộ trưởng Ngoại giao của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Đã thông báo về cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Thảo luận về tăng cường quan hệ song phương giữa UAE với Israel cũng như triển vọng hòa bình trong khu vực.
Thủ tướng Israel Netanyahu cho biết ông đã mời Thái tử Abu Dhabi đến thăm Israel.
Và cũng đã nhận lời mời thăm UAE nhưng chưa ấn định thời điểm cụ thể.
Ông Netanyahu nhấn mạnh ông và Thái tử Abu Dhabi sẽ sớm gặp nhau.
Nhà lãnh đạo Israel đưa ra tuyên bố trên cùng thời điểm với nội các Israel.
Thông qua thỏa thuận bình thường hóa quan hệ với UAE, được Thủ tướng Netanyahu và Ngoại trưởng UAE.
Ký vào ngày 15 tháng 9 tại Washington dưới sự chủ trì của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Theo kế hoạch, thỏa thuận này sẽ được trình lên Quốc hội Israel thông qua.
Với thỏa thuận này, UAE sẽ là nước thứ ba ở vùng vịnh thiết lập quan hệ ngoại giao đầy đủ với Israel.
Sau Ai Cập ký thỏa thuận năm 1979 và Jordan ký kết năm 1994.
Thỏa thuận nhận được sự ủng hộ của một số nước như Pháp, Đức.
Oman, nhưng vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của Palestine, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran.
Trung Quốc và Campuchia ngày hôm nay đã ký kết hiệp định thương mại tự do.
Vốn tiến hành đàm phán trước đó chưa đầy một năm nhằm cắt giảm thuế và tăng cường tiếp cận thị trường giữa hai bên.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị và Thủ tướng Campuchia Hun Sen tham dự buổi lễ ký kết.
Được phát trực tuyến trên mạng.
Trung Quốc và Campuchia bắt đầu đàm phán hiệp định thương mại tự do từ cuối năm ngoái.
Áp dụng với nhiều lĩnh vực bao gồm thương mại, du lịch và nông nghiệp.
Theo đó, cả hai nước sẽ cắt giảm thuế đối với các sản phẩm của nhau.
Bộ trưởng Thương mại Campuchia kỳ vọng hiệp định sẽ có hiệu lực vào đầu năm tới.
Và giúp phát triển mối quan hệ đối tác kinh tế mạnh mẽ hơn giữa hai nước.
Thông qua khả năng tiếp cận thị trường cao hơn.
Người đứng đầu cơ quan chính sách thuế của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD vừa tuyên bố.
Thỏa thuận đánh thuế các công ty công nghệ đa.
Quốc gia mà 137 nước trên thế giới đang nỗ lực đàm phán sẽ không thể đạt được trong năm nay.
Theo đại diện cơ quan chính sách thuế của OECD, các bên gần như đã thống nhất các ý kiến xây dựng thỏa thuận.
Song cho đến nay vẫn chưa hình thành văn kiện cụ thể.
Nguyên nhân một phần là do dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đã làm trì hoãn tiến trình này.
Đại diện OECD cũng thừa nhận nỗ lực xây dựng thỏa thuận này còn vấp phải sự phản đối kịch liệt từ phía Mỹ.
Hiện các công ty công nghệ của Mỹ gồm Google, Amazon.
Facebook và Apple đang bị cáo buộc thu lợi tại nhiều nước có mức thuế thấp.
Một số nước châu Âu như Pháp và Anh cũng đã thông báo chính sách thuế của riêng các nước.
Khi không có thỏa thuận toàn cầu đánh thuế các công ty công nghệ đa quốc gia. Thưa quý vị.
Bộ Ngoại giao Singapore cho biết làn đường xanh đối ứng giữa Singapore và Indonesia sẽ được mở vào ngày 26 tháng 10 tới.
Và việc đi lại giữa hai nước phục vụ các hoạt động kinh doanh thiết yếu và công vụ sẽ được bắt đầu triển khai ngay sau đó.
Thỏa thuận được đưa ra chưa đầy 2 tháng.
Sau khi vào ngày 25 tháng 8, Bộ Ngoại giao Singapore cho biết Singapore và Indonesia dự định đàm phán về một làn đường xanh có đi có lại.
Những người đáp ứng yêu cầu để được đi lại giữa hai nước sẽ phải tuân thủ các biện pháp phòng ngừa COVID-19 và sức khỏe cộng đồng.
Được cả hai quốc gia chấp thuận, bao gồm xét nghiệm phản ứng PCR trước khi khởi hành và sau khi nhập cảnh từ các tổ chức y tế được công nhận.
Theo đề xuất mới của Bộ An ninh Nội địa Mỹ, thị thực cho những sinh viên có quốc tịch hoặc được sinh ra ở 59 quốc gia.
Trong đó phần lớn là các nước châu Phi cùng một số nước Trung Đông và châu Á, bao gồm cả Việt Nam, sẽ chỉ có thời hạn tối đa là 2 năm.
Đề xuất quy định về thời gian lưu trú của Bộ An ninh Nội địa Mỹ áp dụng cho sinh viên quốc tế thị thực loại F.
Những người tham gia các chuyến thăm trao đổi, thị thực loại G và đại diện truyền thông nước ngoài, thị thực loại Y.
Ngoài ra, các công dân đến từ những quốc gia có tỷ lệ quá hạn thị thực cao cũng sẽ bị giới hạn thời gian lưu trú trong 2 năm.
Việc điều chỉnh là cần thiết.
Vì theo quy định hiện hành, sinh viên có thể lưu trú ở Mỹ miễn là họ có giấy cho thấy đang tiếp tục học để lấy được bằng.
Năm liên tiếp, Singapore đứng đầu khu vực châu Á-Thái Bình Dương về chỉ số cạnh tranh nhân tài toàn cầu.
Năm 1965, khi Singapore trở thành quốc gia độc lập, quốc gia này chỉ đứng ở cột mốc số 0.
Không về kinh tế, không về tài nguyên và thậm chí không cả bạn bè.
Thủ tướng đầu tiên của Singapore, ông Lý Quang Diệu cho rằng thứ duy nhất mà quốc đảo này nắm trong tay là tiềm lực con người.
Và từ đó đến nay, chính sách phát triển nguồn nhân lực, trong đó trọng tâm là trọng dụng nhân tài.
Đã được Singapore thực hiện rất hiệu quả, góp phần đưa đất nước Singapore cất cánh như hiện nay.
GDP là khoản ngân sách mà chính phủ Singapore dành để đầu tư cho phát triển và đào tạo.
Theo tính toán của Ngân hàng Thế giới, một đứa trẻ được sinh ra ở Singapore sẽ có năng suất đạt 88% ở tuổi trưởng thành.
Nếu như các em được giáo dục đầy đủ và có sức khỏe tốt.
Do đó không chỉ có chính sách giáo dục tốt dành cho người dân.
Chính phủ Singapore cũng xác định.
Giáo dục là một kênh hữu hiệu thu hút du học sinh giỏi nước ngoài bằng việc cho vay tiền.
Để chi trả cho những chi phí cần thiết về sinh hoạt và học tập.
Sau khi tốt nghiệp, với kết quả học tập cao, những cử nhân ngoại này phải cam kết.
Làm việc cho một công ty nào đó của Singapore ít nhất là 3 năm để trả nợ.
Có rất nhiều điều có thể học hỏi từ chính sách thu hút nhân tài của Singapore.
Bắt đầu có lẽ là từ lịch sử hình thành.
Khi đây là một đất nước nhỏ với dân số ít.
Họ buộc phải nâng cao chất lượng lao động của người dân.
Đồng thời mở rộng cửa chào đón nhân tài nước ngoài.
Mức lương của một lao động bình thường ở Singapore là khoảng 2.000 đô la Mỹ một tháng hoặc cao hơn một chút.
Nhưng lao động nước ngoài có kỹ năng, tay nghề được hưởng theo mức lương của các nhân tài.
Và được phép đưa người thân sang sinh sống cùng.
Hỗ trợ làm thủ tục nhập tịch lâu dài tại Singapore chỉ trong vài ngày.
Việc thu hút nhân tài đã khó, nhưng quan trọng hơn là giữ chân nhân tài.
Giữ chân người tài luôn là thách thức với mọi chính phủ cũng như doanh nghiệp.
Tôi không nghĩ tất cả chỉ ở mức lương mà nó có rất nhiều yếu tố nữa.
Như năng lực người quản lý, các chế độ đãi ngộ, môi trường làm việc.
Thời gian làm việc và rất rất nhiều các vấn đề khác.
Biệt đãi người tài không thôi chưa đủ mà cần tạo niềm tin và tình cảm gắn bó nơi họ.
Không chỉ tạo điều kiện thuận lợi cho lao động bằng tiện nghi trong môi trường làm việc và cuộc sống.
Những người tài có nhu cầu được cống hiến.
Sẽ được xã hội tôn trọng và vinh danh.
Chẳng hạn các bộ trưởng của Singapore đều có truyền thống tốt nghiệp các trường đại học danh tiếng thế giới.
Và mức lương của họ hiện cũng đang ở top đầu thế giới.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại, chính sách trọng dụng nhân tài đang gặp nhiều thách thức.
Khi dịch COVID-19 khiến tỷ lệ thất nghiệp của nước này trong tháng 8 tăng lên mức 4,5.
Mức cao nhất trong hơn một thập kỷ qua.
Tại thời điểm hiện nay, khó có thể dự đoán được tỷ lệ thất nghiệp của Singapore.
Trong những tháng tới.

Do đó, chính phủ Singapore đã đưa ra sáng kiến tăng trưởng việc làm nhằm hỗ trợ lương cho người lao động.
Theo sáng kiến này, thì mỗi lao động dưới 40 tuổi có mức lương khởi điểm 5.000 đô la Singapore.
Sẽ được hỗ trợ 25% lương và 50% cho các lao động từ 40 tuổi trở lên.
Để đủ điều kiện tham gia chương trình này.
Các công ty phải gia tăng số lượng lao động địa phương trong giai đoạn từ tháng 9 năm hai nghìn.
Đến tháng 2 năm 2021.
Đồng thời, các công ty này cũng phải gia tăng số lượng việc làm địa phương có mức thu nhập tối thiểu 1.400 đô la Singapore một tháng.
Tuần trước, chính phủ Singapore cũng đã công bố ba chiến lược mũi nhọn nhằm phục hồi kinh tế sau đại dịch.
Và một trong số đó vẫn là chính sách thu hút nhân tài trên thế giới để bổ sung cho lực lượng lao động chất lượng cao của mình.
Cựu Thủ tướng Goh Chok Tong đã từng ví Singapore như một con thuyền buồm đang vượt biển lớn.
Và thành công hay không phụ thuộc vào những thủy thủ.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.